Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 29 tháng 7, nắng nóng sẽ dịu dần ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 33 ba mươi sáu độ C, có những điểm trên 36 độ.
Và từ ngày 30 tháng 7 thì nắng nóng có khả năng là kết thúc ở các tỉnh ven biển Trung Bộ.
Trên đất liền miền Bắc sẽ có mưa nhiều cả tuần, trong đó mưa to nhất là các ngày mùng 1 đến mùng 4 tháng 8.
Còn hôm nay 29 tháng 7, miền Bắc ngày vẫn có nắng, mưa rông rải rác về đêm.
Từ ngày mai 30 tháng 7, mưa sẽ xảy ra ngắt quãng trong ngày.
Miền Trung từ ngày hôm nay 29 tháng 7, nắng nóng cũng dịu dần, chỉ còn cục bộ.
Mưa rông rải rác về chiều tối, sang ngày mai 30 tháng 7, chuyển mưa ngắt quãng, chấm dứt hoàn toàn đợt nắng nóng kéo dài gần tháng qua.
Mưa cũng kéo dài đến hết tuần, tập trung ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, cảnh báo có mưa to trong các ngày mùng 1 đến mùng 4 tháng 8.
Gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên cũng khiến mưa tăng ở phía Nam.
Khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ mưa diện rộng từ nay đến ngày mùng 2 tháng 8.
Mưa to tập trung về chiều, chiều tối, đề phòng rông lốc, sấm sét, gió giật mạnh.